Tiếp tục thông tin về diễn biến dịch Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tính đến ngày 1 tháng 7, thành phố Hồ Chí Minh có gần 3.900 ca nhiễm SARS-CoV-2.
Sau hơn 2 tháng xuất hiện đợt dịch thứ tư.
Mặc dù thành phố đã triệt để áp dụng giãn cách xã hội và thực hiện theo chỉ thị 10.
Nhưng số ca nhiễm vẫn tăng cao ba con số liên tục những ngày gần đây.
Sự lây lan thần tốc của chủng virus Delta buộc thành phố Hồ Chí Minh.
Phải gấp rút điều chỉnh chiến thuật xét nghiệm để phát hiện ca bệnh.
Chỉ tính từ 18 h ngày 29 tháng 6 đến 18 h ngày 30 tháng 6.
Tp hcm đã ghi nhận 249 trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 mới.
Nhiều ca được phát hiện từ việc khám sàng lọc, sau đó truy ngược ra cộng đồng.
Tuy nhiên, không phải bệnh viện nào cũng thực hiện xét nghiệm khẳng định PCR.
Trong khi người đến khám bệnh có thể nhiễm Covid 19 mà không có triệu chứng.
Điều này gây khó khăn cho việc khai thác dịch tễ.
Theo các chuyên gia thành phố Hồ Chí Minh.
Nên triển khai test nhanh tại các cơ sở y tế để sớm xác định f.
Test nhanh nó rất là quan trọng cho cái việc là mình khoanh vùng cho nó nhanh.
Rồi sau đó mình sẽ tính sau.
Chứ còn hiện nay nếu không có test nhanh thì vẫn còn cái công việc là rất rất là hỗn loạn.
Chúng ta có thể hình dung được là nếu một bệnh nhân họ không tiếp cận được PCR thì họ sẽ đi đâu?
Họ phải đi tới phòng khám.
Nhưng phòng khám đó cũng không có test nhanh luôn thì họ sẽ đi đâu?
Họ đi lang thang.
Họ càng đi lang thang thì khả năng là bệnh càng nhiều.
Về ưu điểm, test nhanh kháng nguyên giúp thuận lợi hơn khi sử dụng ngoài phòng xét nghiệm.
Cho kết quả nhanh trong vòng 30 phút nhưng khả năng chính xác không bằng PCR.
Phương pháp này được ưu tiên áp dụng trong trường hợp giám sát nhanh, phát hiện ca nghi ngờ.
Với tình hình dịch bệnh tại tp hcm, Bộ Y tế đánh giá sử dụng test nhanh là biện pháp giúp thành phố vây F0 nhanh chóng xác định ổ dịch.
Chúng tôi có đề xuất là chúng ta sẽ sử dụng test nhanh để quét ngay tại cái vùng mà khi mà có ổ dịch và những cái đối tượng tiếp xúc gần là phải sử dụng test nhanh.
Và cái thời điểm thời gian test nhanh chúng ta chỉ mất thì khoảng 2 đến 3 tiếng đồng hồ.
Sau khi mà test nhanh dương tính thì chúng ta sẽ cách ly cái phần mà dương tính của test nhanh ra.
Và chúng ta sẽ sử dụng test real time PCR mẫu đơn đối với cả những đối tượng này để khẳng định.
Thì như vậy với hai cái thời điểm quét như hiện giờ thành phố đang bắt đầu triển khai.
Thì tôi nghĩ là cái việc mà chúng ta phát hiện những cái phát hiện sớm đối với cả những cái trường hợp F0.
Thì sẽ được thực hiện một cách nhanh hơn so với cả thời điểm trước đây.
Trong giai đoạn này chúng ta chưa biết được là F0 nằm ở đâu.
Thì chúng ta phải triển khai thật là nhanh cái test nhanh.
Để làm gì? Để cho nhiều nơi có thể tìm được, để tìm được F0.
Và có thể là để cho người dân, hướng dẫn người dân tự làm.
Để đương nhiên mình hướng dẫn là nếu âm tính thì sao, nếu dương tính thì sao.
Cho tới khi nào mà chúng ta giải quyết được xong.
Cái việc là.
F0 không còn lẩn quẩn nữa.
Thì chúng ta mới quyết định ngưng test nhanh lại.
Những ngày gần đây, Thành phố Hồ Chí Minh đã linh hoạt thay đổi chiến thuật, áp dụng phương pháp test nhanh kháng nguyên.
Kết hợp tăng tốc xét nghiệm PCR mẫu gộp 10 15 người tại những nơi có nguy cơ.
Và mở rộng xét nghiệm toàn thành phố đến ngày 5 tháng 7 với mục tiêu dự kiến lấy mẫu cho 5 triệu người.
Truy vết nhanh, khoanh vùng dập dịch, xét nghiệm nhanh, ứng dụng xét nghiệm nhanh của kháng nguyên để mà chúng ta.
Truy xuất ngay và cách ly ngay.
Phong tỏa diện rộng, sau khi xét nghiệm xong chúng ta cần thu hẹp lại hoặc mở rộng ra tùy theo cái tình huống.
Đây là cái chiến lược đã được thống nhất với Bộ Y tế trong cái tuần vừa rồi.
Ban chỉ đạo, đồng chí Bộ trưởng đích thân vào đây.
Giám sát các trường hợp khám sàng lọc có triệu chứng.
Tp hcm đã chỉ đạo các trung tâm y tế, bệnh viện, phòng khám trên toàn thành phố.
Để thực hiện test nhanh kháng nguyên và cung cấp test nhanh kháng nguyên cho các khu vực cách ly tập trung.
Để sử dụng trong trường hợp người đang cách ly có triệu chứng.
Đây được coi là giải pháp chuyên môn mới nhất giúp thành phố nhanh chóng khống chế dịch bệnh.